Đối tượng Thái Gia Khánh, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại số 55 trên 6, đường Nguyễn Văn Hữu, khóm 4, phường 1, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 22 tháng 11 năm 2023 của Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng cũng về tội gây rối trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và văn.
Phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.